Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất tặng lực lượng làm công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân vì đã có thành tích xuất sắc trong công tác huấn luyện, phục vụ chiến đấu, xây dựng lực lượng công an nhân dân, giữ gìn an ninh trật tự, an toàn xã hội, góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.